Thiết thực chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2017.
Hướng tới kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, ngày 26 tháng 3 năm 1931, ngày 26 tháng 3 năm 2017.
Và Đại hội đoàn các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thành phố Hà Nội lần thứ 15.
Nhiệm kỳ 2017-2022, Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chương trình tuyên dương 10 gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu năm 2016.
Phát động đợt thi đua cao điểm chào mừng Đại hội đoàn các cấp nhiệm kỳ
Năm 2016 là năm thứ 8 Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội tổ chức vinh danh và trao thưởng gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu.
Đây là phần thưởng cao quý của Ban Chấp hành Thành đoàn Hà Nội trao tặng cho đoàn viên.
Thanh thiếu nhi có thành tích và đóng góp đặc biệt xuất sắc trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Trong chương trình, Thành đoàn Hà Nội tuyên dương 10 gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu năm 2015.
Chương trình tuyên dương 10 gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu năm 2016 là hoạt động đầu tiên do Đoàn Thanh niên thành phố phát động.
Trong đợt thi đua cao điểm chào mừng Đại hội đoàn các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thành phố Hà Nội lần thứ 15, nhiệm kỳ 2017-2022, hứa hẹn một kỳ đại hội thành công và mở ra một nhiệm kỳ mới.
Với những thành công mới của công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thành phố Hà Nội.